Liên Hợp Quốc đã chứng tỏ đầy đủ tính chất toàn cầu và toàn diện của mình.
Chương trình nghị sự không bó hẹp vào vấn đề duy trì hòa bình, an ninh.
Mà đồng thời thực hiện những mục đích quan trọng khác là thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị giữa các nước thành viên.
Để phát triển kinh tế, xã hội, văn hóa, nhân đạo và đảm bảo quyền con người.
Nhận thấy tầm quan trọng của tổ chức quốc tế lớn nhất này.
Ngày 14 tháng Giêng năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh với tầm nhìn chiến lược.
Đã nhân danh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nộp đơn xin gia nhập Liên Hợp Quốc.
Do tương quan lực lượng tại Liên Hợp Quốc và thực tế khi đó.
Nên Việt Nam chưa gia nhập được Liên Hợp Quốc.
Tuy nhiên, cuộc đấu tranh chính nghĩa và anh hùng của nhân dân Việt Nam.
Cùng những đóng góp to lớn của Việt Nam đối với phong trào hòa bình.
Dân chủ và tiến bộ xã hội trên thế giới.
Đã mang đến cho Việt Nam những sự ủng hộ to lớn và rộng rãi trên toàn thế giới.
Tại phiên họp lần thứ 32 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ngày 20 tháng 9 năm 1977.
Việt Nam được chính thức công nhận là thành viên thứ 100.
Của tổ chức đa phương lớn nhất thế giới này.
Việt Nam đã là thành viên của Liên Hợp Quốc kể từ ngày 20 tháng 9 năm 19.
Nhưng trước đó, nhiều cơ quan Liên Hợp Quốc như là Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Cũng đã có mặt tại Việt Nam Some agencies like UNICEF, UNHCR Were. với nhiều hoạt động cứu trợ khác nhau.
The journey of Vietnam as a member in the United Nations has been. Năm qua, Việt Nam đã có những phát triển và thành công rất đáng khâm phục.
Việt Nam đã là một đất nước hòa bình, ổn định và phát triển. 38 years of its membership.
Sau khi tham gia Liên Hợp Quốc, Việt Nam đã nhận được sự đồng tình và ủng hộ.
Của các nước thành viên của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 32 năm một nghìn chín.
Thông qua nghị quyết 32/2 kêu gọi các nước, các tổ chức quốc tế viện trợ.
Giúp đỡ Việt Nam tái thiết sau chiến tranh.
Mặt khác, chúng ta cũng tranh thủ được sự giúp đỡ về nguồn vốn, chất xám, kỹ thuật của Liên Hợp Quốc.
Để phục vụ cho công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trước tiên phải nói rằng cái loại hình viện trợ của UNDP và các cái tổ chức Liên Hợp Quốc.
Cung cấp cho Việt Nam là một cái loại hình viện trợ mang tính đặc biệt.
Người ta gọi đó là trợ giúp kỹ thuật.
Nó khác với các cái khoản đầu tư mà các cái nước, các cái công ty, các cái nhà đầu tư cung cấp cho Việt Nam.
Tức là nó không phục vụ trực tiếp cho việc xây dựng cầu đường, nhà máy, các cơ sở sản xuất.
Mà nó hỗ trợ cho các cái cơ quan, các cái tổ chức của Việt Nam.
Tăng cường năng lực về mặt tổ chức, tăng cường năng lực về mặt con người.
Giới thiệu các ý tưởng, các kiến thức.
Các công nghệ mới để Việt Nam có thể sử dụng trong quá trình phát triển đất nước của mình.
Một trong những mục tiêu được chú trọng trong thời gian tới của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Là hoàn thiện cải cách hành chính cũng như quản trị công và nâng cao nhận thức của người dân.
Liên Hợp Quốc sẽ chú trọng hỗ trợ Việt Nam xây dựng, củng cố nhà nước pháp quyền.
Tiếp cận bình đẳng và công lý đối với tất cả mọi người.
Việt Nam sẽ trở thành một nước thu nhập trung bình ở mức cao, với thể chế được hiện đại hóa.
Và thành quả phát triển được chia sẻ một cách đồng đều giữa mọi tầng lớp trong xã hội.
Trong những năm gần đây là Việt Nam đã tạo được cái vị thế mới tại Liên Hợp Quốc.
Và chúng ta đã được cộng đồng thế giới tín nhiệm, tin cậy bầu làm thành viên Hội đồng Bảo an.
nhiệm kỳ hai năm hai nghìn tám hai nghìn chín
Và trong cái nhiệm kỳ này thì chúng ta.
Vừa là thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an.
Nhưng mà cũng là giữ cái vai trò luân phiên làm chủ tịch Hội đồng Bảo an.
Tức là một cái cơ quan đầu não, cái cơ quan quyền lực nhất của Liên Hợp Quốc.
Trong cái việc duy trì và bảo vệ hòa bình an ninh thế giới.
Việt Nam chúng tôi ủng hộ và cam kết sẽ tập trung mọi nguồn lực cần thiết.
Huy động tất cả các bộ ngành và địa phương, các tổ chức, cộng đồng và người dân.
Để thực hiện thành công chương trình nghị sự.
Và tất cả các mục tiêu phát triển bền vững.
Việt Nam đã và đang tích cực thực hiện chiến lược quốc gia về phát triển bền vững.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Chúng tôi cam kết sẽ đẩy nhanh việc tái cơ cấu nền kinh tế.
Chuyển đổi mô hình tăng trưởng nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả kinh tế.
Bảo đảm công bằng xã hội, tiết kiệm tối đa tài nguyên và cải thiện môi trường.
Ứng phó với biến.
Để khẳng định vị thế của mình, Việt Nam đã tham gia một cách đầy đủ và thực chất.
Vào các cơ chế hoạch định chính sách của Liên Hợp Quốc.
Chủ động tham gia bàn bạc, đề xuất hướng xử lý giải quyết.
Chủ động đối thoại và có những đóng góp, sáng kiến cụ thể.
Có ý nghĩa thực tiễn vào công việc của Liên Hợp Quốc.
Chúng ta đã tham gia rất tích cực vào sáng kiến cải tổ Liên Hợp Quốc.
Thực hiện sáng kiến thống nhất hành động một Liên Hợp Quốc cấp độ quốc gia.
Trong đó ngôi nhà chung của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Là ngôi nhà chung đầu tiên của Liên Hợp Quốc trên thế giới.
Việt Nam là một dân tộc đã phải trải qua bao gian khổ hy sinh để giữ gìn nền độc lập.
Vì vậy, chúng ta luôn sát cánh cùng các dân tộc khác trên thế giới.
Đấu tranh cho độc lập, chủ quyền và tích cực ủng hộ những nỗ lực của Liên Hợp Quốc.
Trong việc ngăn ngừa và giải quyết các cuộc tranh chấp.
Xung đột quốc tế bằng hành động tích cực tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Tôi tin tưởng vào tương lai tươi sáng về sự tham gia của Việt Nam trong việc này.
Tôi thấy được những điều mà Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam đang làm.
Và chỉ có một từ để thể hiện điều này, thật xuất sắc.
Tôi đánh giá cao việc Bộ Quốc phòng Việt Nam đã cử những lãnh đạo cấp cao.
Tới dự hội nghị lãnh đạo quốc phòng các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc.
Về gìn giữ hòa bình và mong muốn rằng Việt Nam sẽ đóng góp nhiều hơn nữa.
Vào hoạt động gìn giữ hòa bình này.
Sự hợp tác giữa Việt Nam và Liên Hợp Quốc là một ví dụ về hợp tác phát triển.
Giữa các nước thành viên Liên Hợp Quốc cũng như về vai trò của Liên Hợp Quốc.
Trong việc thúc đẩy hợp tác quốc tế nhằm giải quyết các vấn đề kinh tế.
Xã hội, văn hóa và nhân đạo.
Sự hợp tác này đã mang đến những tác dụng tích cực, đáp ứng được yêu cầu của Việt Nam.
Về phát triển kinh tế xã hội trong từng giai đoạn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho những nỗ lực chung của Việt Nam và Liên Hợp Quốc.
Trong việc khắc phục những hạn chế còn tồn đọng, mở rộng và nâng cao hơn nữa.
Hiệu quả hợp tác hai bên, hỗ trợ tích cực cho công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa Việt Nam.
Cũng như góp phần nâng cao vai trò của Liên Hợp Quốc trong thời kỳ mới.